Mở đầu là tin tức an ninh trật tự. Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố để điều tra về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ đối với Nguyễn Khắc Hùng, 50 tuổi, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Hộ 6 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Để chủ động ứng phó với mưa lớn và các tình huống bất ngờ.
Toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng, nhất là tại các địa bàn thường xuyên xảy ra ngập lụt, sạt lở.
Sẵn sàng phương án ứng phó, duy trì 100% quân số ứng trực.
Bắt đầu từ ngày hôm nay để kịp thời hỗ trợ cho người dân.
Sinh sống ở khu dân cư Khe Cạn đã hơn 10 năm nay.
Mỗi mùa mưa lũ đến, anh Vũ lại tất bật chạy lụt.
Toàn bộ vật dụng trong nhà đều được kê dọn lên cao.
Dù có kinh nghiệm và chủ động hơn trong việc ứng phó.
Nhưng mỗi mùa lũ đi qua, những người dân sống ở nơi đây lại càng thêm chật vật.
Thấu hiểu và chia sẻ nỗi vất vả của người dân.
Từ đêm qua đến chiều nay, công an các phường.
Cùng đoàn thể tại khu dân cư thường xuyên xảy ra tình trạng ngập lụt.
Như Thanh Khê Tây, Chính Gián quận Thanh Khê, Hòa Khánh Nam, Hòa Minh quận Liên Chiểu.
Tăng cường xuống địa bàn giúp đỡ người dân kê cao, dọn dẹp vật dụng sinh hoạt.
Ra soát các hộ cần di dời.
Rồi cái vận động tổ, bà con tổ là kê cao đồ đạc rồi lên hết.
Sau đó là nhà nào mà nguy cơ mà cao mà không ở chịu được thì lên nhà người thân.
Hoặc là đăng ký lên trường Lê Văn Tám.
Bây giờ là bộ đội.

Đề ra các phương án để chúng ta tùy theo cái mực nước lên thì chúng ta kích hoạt theo các phương án 1 hoặc phương án 2. Thì đối với phương án 1 thì sẽ như thế nào thì đã có cái lộ trình cụ thể. Hiện toàn lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng phương.
Với mưa lớn, tình huống nguy hiểm có thể xảy ra.
Căn cứ vào tình hình thực tế, công an các đơn vị địa phương sẽ vận dụng.
Các phương án cấp độ ứng phó phù hợp.
Tất cả phương tiện trang thiết bị, quân số ứng trực đều được quán triệt tinh thần.
Sẵn sàng để triển khai nhiệm vụ phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ.
Thì lực lượng cảnh sát khu vực là lực lượng gần với nhân dân.
Nên người ta nắm bắt được các hộ dân, các điều kiện thiết yếu khi nước dâng lên.
Nhất là cái việc ở những cái khu vực trũng có.
Nhà cho thuê trọ cũng như cái hệ thống điện mà nó.

Trình đó thì lực lượng cảnh sát vực là chủ động nắm trước, sau đó khi có tình huống xảy ra thì lực lượng cảnh sát quận sẽ phối hợp với lại anh em công an phường và lực lượng dân quân, dân phố, dân phòng.
Sẽ huy động và để điều tiết cho nó phù hợp với lại tình hình thời tiết.
Công an các phường đến thời điểm này cũng sẵn sàng phương án di dời.
Sơ tán nhân dân trong vùng ngập lụt.
Trên tinh thần chủ động ứng phó.
Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã chuẩn bị sẵn.
Các địa điểm là trường học, nhà văn hóa.
Làm nơi tránh trú cho người dân trong những ngày mưa lớn kéo dài.
Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác.
Thực hiện chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an vào chiều ngày hôm nay.
Bệnh viện 19 tháng 8 đã tổ chức khám sức khỏe định kỳ.
Cho hơn 6.000 cán bộ chiến sĩ thuộc 39 đơn vị khối cơ quan bộ.
Đóng quân trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Nội dung khám kiểm tra sức khỏe định kỳ được thực hiện.
Theo đúng quy trình, tiêu chuẩn của Bộ Y tế.
Khám tổng quát nội ngoại, da liễu, tai mũi họng, răng hàm mặt.
Khám cận lâm sàng, siêu âm, điện tim, xét nghiệm máu, nước tiểu.
Khám sức khỏe định kỳ là hoạt động theo chế độ chính sách.
Dành cho cán bộ chiến sĩ toàn ngành.
Thể hiện sự quan tâm, chăm lo của Đảng, Nhà nước.
Dành cho lực lượng công an nhân dân.
Qua khám sức khỏe định kỳ, cán bộ chiến sĩ có điều kiện.
Được thăm khám, tư vấn sức khỏe và chỉ định điều trị kịp thời.
Các vấn đề về sức khỏe, giúp tầm soát sớm bệnh tật.
Tiết kiệm chi phí điều trị và phục vụ việc đánh giá.
Phân loại sức khỏe cán bộ theo quy định của Bộ Công an.
Chiều nay, Liên Bộ Công Thương Tài chính điều hành giá xăng dầu.
Theo quy định áp dụng từ 15 giờ.
Các doanh nghiệp đầu mối sẽ đưa ra mức giá bán lẻ.
Không cao hơn giá điều hành từ liên bộ.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, giá mặt hàng xăng đồng loạt giảm.
Cụ thể, mỗi lít xăng RON 953 giảm 399 đồng xuống mức 23.530 đồng.
Xăng E5 RON 92 giảm 340 đồng xuống 22.274 đồng.
Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt giảm.
Dầu diesel có giá 20.888 đồng một lít, giảm 1.052 đồng.
Dầu hỏa còn 21.512 đồng một lít, giảm 793 đồng.
Theo Bộ Công Thương, mức giá được ban hành do giá thế giới giảm. Kính thưa quý vị.
Các tổ công tác công an tp Hcm đã kiểm tra phát hiện nhiều cửa hàng bên ngoài.
Đặt biển là công ty quảng cáo, cơ sở khắc dấu, in số nhà.
Thế nhưng khi kiểm tra ở bên trong lại tìm thấy cả biển số xe.
Tại thời điểm kiểm tra, nhiều cơ sở trưng bày nhiều biển số xe ô tô, xe máy.
Không rõ nguồn gốc, không có quốc huy.
Trong đó, có nhiều biển số xe được in cắt, dán đề can số.
Kết quả có 7 cơ sở không xuất trình được giấy phép đăng ký kinh doanh.
Cơ sở vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các tổ công tác đã tạm giữ 277 biển số mô tô, ô tô các loại không rõ nguồn gốc.
Trong đó có 145 biển số ô tô, 132 biển số xe máy, 134 biển số có quốc huy, 143 không có quốc huy.
Tổ kiểm tra đã bàn giao toàn bộ hồ sơ, biển số xe không rõ nguồn gốc cho công an cấp phường.
Tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Đối với các cơ sở kinh doanh vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Cơ quan chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định.
Hành vi trưng bày.
Sản xuất biển số xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp là hành vi vi phạm pháp luật.
Đồng thời gián tiếp tiếp tay cho các đối tượng hoạt động vi phạm pháp luật.
Né tránh sự phát hiện của cơ quan công an, gây khó khăn cho cơ quan công an.
Trong quá trình điều tra, truy bắt tội phạm, gây mất trật tự an toàn xã hội.
Trong thời gian tới, Công an tp Hồ Chí Minh tiếp tục đẩy mạnh thực hiện các biện pháp đấu tranh.
Phòng chống tội phạm trên địa bàn thành phố.
Trong đó, chú trọng công tác kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Cũng như các cơ sở kinh doanh khắc dấu, in ấn nhằm nâng cao hiệu quả.
Trong công tác phòng ngừa ngay từ cơ sở.
Thời gian qua, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã liên tục kiểm tra xử lý quyết liệt vi phạm.
Về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó trọng tâm là xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Qua đó phát hiện và xử lý hàng trăm ngàn trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tăng gần 150% số vụ so với cùng kỳ năm trước.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn lúc 22 giờ này tại giao lộ.
Cộng Hòa và Úc Tịch, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Dù kiểm tra ngẫu nhiên, thế nhưng chỉ trong khoảng 30 phút.
Các chiến sĩ đội cảnh sát giao thông Tân Sơn Nhất đã phát hiện.
Và xử lý nhiều vụ vi phạm nồng độ cồn.
Khi đã mắc lỗi, một số trường hợp còn điện thoại để được giải cứu.
Tuy nhiên với tinh thần đã được quán triệt, không vùng cấm, không ngoại lệ.
Nên tổ công tác đã kiên quyết lập biên bản xử lý.

Rồi nói chuyện ảnh nha.
Ra quân liên tục, duy trì công tác kiểm tra bền bỉ, lâu dài.
Đến nay đã có nhiều chuyển biến của người điều khiển ô tô.
Song vẫn còn một bộ phận nhỏ người điều khiển xe hai bánh chưa tuân.

Có những trường hợp đã sử dụng thức uống có cồn nhưng vẫn nghĩ là không vi phạm.
Thậm chí hiểu sai là chỉ sử dụng rượu bia mới vi phạm nồng độ.

Em làm văn phòng ra hôm nay công ty Liên Hoa nó uống một hai lon thôi à.
bà này uống nhiều hơn á cho nên bà chủ xe cho nên chạy em cũng chạy á

Ít hơn thì em chủ động là em chạy.
Nếu một hai lon thôi.
Mình chỉ uống một ly một cốc vậy thôi à. Đó. Cái.
Nhiều hình thức khác nhau như tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động, lập chốt, kiểm tra ngẫu nhiên.
Quán trị công an tp Thủ Đức và công an 21 quận huyện phải xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm.
Đối với người vi phạm là cán bộ, công chức, viên chức, đảng viên, thì cảnh sát giao thông sẽ tiến hành ghi nhận.
Các loại giấy tờ có liên quan, xác minh và gửi thông báo vi phạm đến cơ quan công tác.
Để tổ chức kiểm điểm và xử lý theo quy định.
quán trị công an thành phố thủ đức và công an hai mươi một quận huyện phải xử lý nghiêm tất cả các trường hợp vi phạm
Chỉ đạo tăng cường các lực lượng của công an cấp xã, phường, thị trấn cùng với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Cảnh sát hình sự, cảnh sát ma túy, vân vân để tham gia vào công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm về nồng độ cồn.
Tính từ đầu năm 2023 đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố đã xử lý trên 104.000 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tăng trên 61.000 trường hợp, tăng 141,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Nhìn vào số liệu cho thấy, việc sử dụng rượu bia, thức uống có cồn tại tp hcm.
Còn rất cao, nhưng số liệu cũng cho thấy sự quyết liệt, đồng bộ và liên tục ra quân của cảnh sát giao thông.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ, nên đã phát hiện nhiều trường hợp vi phạm.
Đến nay, ý thức chấp hành luật giao thông, nhất là về nồng độ cồn của người dân thành phố Hồ Chí Minh đã chuyển biến tích cực rõ rệt.
Liên quan sai phạm mua sắm vật tư y tế phòng chống dịch Covid-19 giai đoạn năm
Đến năm 2021, nhiều tập thể cá nhân trung tâm y tế huyện, thành phố tỉnh Kiên Giang bị xử lý trách nhiệm.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang giao Sở Y tế, Sở Nội vụ tỉnh tham mưu, tổ chức kiểm điểm trách nhiệm.
Giám đốc trung tâm y tế ở huyện, thành phố trên địa bàn tỉnh.
Giai đoạn 2020-2021 có sai phạm, gồm huyện Châu Thành, An Biên, Gò Quao, An Minh, Giang Thành, Kiên Lương.
Hòn Đất, Tân Hiệp, Vĩnh Thuận, Dông Riềng, thành phố Phú Quốc và thành phố Hà Tiên.
Ngoài ra, thu hồi nộp ngân sách nhà nước số tiền hơn 5,6 tỷ đồng.
Từ đầu năm 2023 đến nay, hoạt động mua bán, tàng trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trên địa bàn thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai diễn biến phức tạp.
Trước tình hình đó, đơn vị đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, quyết tâm đẩy lùi tội phạm ma túy.
Thời gian gần đây, hoạt động tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa vẫn diễn biến phức tạp.
Các con nghiện hoạt động với nhiều phương thức, thủ đoạn tinh vi.
Nhưng với quyết tâm ngăn chặn tội phạm ma túy, công an thành phố Biên Hòa đã chỉ đạo lực lượng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy, công an các phường xã, hai đồn công an khu công nghiệp tăng cường đấu tranh.
Trấn áp tội phạm ma túy.
Kết quả nhiều đường dây đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy đã bị bắt.
Mới đây, Công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Lê Nguyễn Hiếu Trung, 26 tuổi.
Ngụ thành phố Hồ Chí Minh, đang mang ba gói ma túy đá có trọng lượng hơn 102 gram.
Đi bán với giá 24 triệu đồng.
Cho người nghiện tại khu phố 2 phường Trung Dũng.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Biên Hòa đã tiến hành bắt khẩn cấp Thái Thành Tân, 26 tuổi.
Và Ngô Sơn Hoàng, 21 tuổi, cả hai đều ngụ thành phố Hồ Chí Minh về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khám xét nơi ở của các đối tượng tại phường Tân Thuận Tây, quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ thêm 4 gói ma túy có trọng lượng hơn 10 gram và nhiều tăng vật liên quan đến việc mua bán ma túy.
Tụi em nghiện ma túy không có nghề ổn định.
Nên tụi em bàn nhau là đi lấy ma túy về để đi giao lại cho những người có nhu cầu.
Lấy tiền đó để sinh hoạt chi tiêu.
Số tiền lời đó là em chia làm ba.
Nói chung là em nhỉnh hơn chút, tại vì em phải lo ăn uống nên phải nhỉnh hơn.
Kết quả từ đầu năm 2023 đến nay, Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã phát hiện triệt phá 135 vụ, bắt 273 đối tượng có.
Mua bán, tàn trữ, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Phát hiện hơn 35 vụ, 16 đối tượng so với cùng kỳ năm 2022.
Tăng vật thu giữ hơn 1 kg ma túy tổng hợp, 420 kg thuốc lắc.
Gần 150 gram heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Quá trình điều tra đã tiến hành khởi tố 123 vụ, 219 bị can.
Xứ phạt vi phạm hành chính 45 đối tượng với số tiền gần 75 triệu đồng.
Chuyển 4 vụ 7 đối tượng để phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Thụ lý theo thẩm quyền, số còn lại đang xử lý.
Trong thời gian tới thì lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Biên Hòa.
Tiếp tục là làm tốt công tác là phòng ngừa và tập trung và phát hiện các cái đối tượng là mua bán.
Và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Để xây dựng kế hoạch triệt phá nhằm ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Xác định cuối năm là thời điểm các đối.
đối tượng thường hay lợi ích đối tượng thường hay lợi ích đối tượng thường hay lợi ích

Công an thành phố Biên Hòa đã và đang triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Trong đó có việc tăng cường kiểm tra các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như quán karaoke, nhà nghỉ, nhà cho thuê.
Quyết tâm không cho tội phạm về ma túy có cơ hội hoạt động.
Góp phần đảm bảo cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Sẽ bắt đầu thí điểm phạt nguội xe quá tải mà người vi phạm đã rời khỏi hiện trường.
Qua hệ thống camera.
Thành phố Hồ Chí Minh kỳ vọng nâng cao hiệu quả xử phạt và tiết kiệm thời gian công sức con người.
Theo Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị Tp Hcm.
Nhân viên giám sát camera sẽ theo dõi các thông tin dữ liệu.
Từ các trạm cân khắp thành phố Hồ Chí Minh truyền về trung tâm.
Qua đó, hệ thống kiểm soát tải trọng xe tìm kiếm, trích xuất phiếu cân.
Những xe vượt quá tải trọng cho phép, mức vi phạm theo quy định.
Sau khi tìm kiếm, người vận hành này sẽ kiểm tra thông tin phiếu cân ít nhất hai lần.
Trên cả phần mềm giám sát của trung tâm và hệ thống đăng kiểm.
Để có đầy đủ hình ảnh, biển số xe vi phạm.
Kết quả cân đảm bảo thông tin không bị sai lệch.
Cuối ngày, trung tâm sẽ chuyển các phiếu thông tin cho thanh tra Sở Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh xác minh, tiếp tục ra quyết định xử phạt.
Theo Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị Tp hcm.
Phạt nguội xe quá tải đem lại hiệu quả phạt đúng, phạt đủ rất cao.
Theo Sở Tài nguyên và Môi trường Tp Hcm, trên địa bàn thành phố có 6 dự án thực hiện trình tự.
Thủ tục việc điều tra, khảo sát, đo đạc, kiểm đếm, xác minh nguồn gốc đất tài sản.
Gắn liền với đất trước khi nhà nước có thẩm quyền ban hành.
Thông báo thu hồi đất để thực hiện dự án trên địa bàn thành phố.
Dự án nạo vét cải tạo môi trường xây dựng hạ tầng kỹ thuật rạch xuyên tâm.
Từ kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè đến sông Vàm Thuật qua địa bàn của hai quận.
Quận Bình Thạnh và quận Gò Vấp có quy mô hơn 15,88 hectare và có 1.880 trường hợp bị ảnh hưởng.
Dự án khu đô thị Bình Quới Thanh Đa, quận Bình Thạnh.
Dự án công viên khoa học công nghệ tp hcm trên địa bàn tp Thủ Đức.
Dự án khu công viên Hội Điều tiết khu dân cư Tam Phú, các phường Tam Phú, Tam Bình.
Và Hiệp Bình Chánh trên địa bàn thành phố Thủ Đức.
Dự án nạo vét cải tạo môi trường xây dựng hạ tầng kỹ thuật bờ bắc kênh đôi trên địa bàn quận 8.
Dự án chỉnh trang đô thị di dời và tái định cư cải thiện điều kiện sống.
Cho các hộ dân sống trên và ven bờ nam kênh đôi.
Hiện Sở Tài nguyên và Môi trường đã có dự thảo nghị quyết và quy định trình tự.
Thủ tục việc điều tra khảo sát, đo đạc kiểm đếm, xác minh nguồn gốc đất.
Tài sản gắn liền với đất trước khi nhà nước có thẩm quyền ban hành thông báo thu hồi đất.
Để thực hiện dự án trên địa bàn.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố để điều tra về hành vi lạm quyền.
Trong khi thi hành công vụ đối với Nguyễn Khắc Hùng, 50 tuổi, nguyên Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Nguyễn Khắc Hùng tự ý điều chỉnh đối tượng được cấp đất trái quy định.
Theo điều tra ban đầu, năm 2010, Ủy ban nhân dân huyện Buôn Đôn có phê duyệt dự án.
Mở rộng khu giãn dân cho 196 hộ tại Buôn Giang Bông với tổng diện tích quy hoạch 30 ha.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện, Hùng đã tự ý điều chỉnh đối tượng được thụ hưởng.
Và tổ chức giao đất cho các hộ dân.
Ngoài phương án sử dụng đất, từ năm 2010 đến năm 2012.
Hùng đã thành lập hội đồng một cho các hội đồng 147 tổ chức phân lô, bốc thăm và giao đất cho 129 hộ dân.
Nằm ngoài danh sách theo phương án đã được Ủy ban nhân dân huyện phê duyệt.
Trong đó thì có nhiều hộ là cán bộ công chức, viên chức và có trường hợp là người nhà của Hùng.
Hành vi lạm quyền của Hùng đã gây thiệt hại cho nhà nước với tổng số tiền hơn 2,3 tỷ đồng.
Theo thời điểm định giá vào năm hai nghìn mười.
Hiện vụ án đang được văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý trách nhiệm của 14 thành viên còn lại trong hội đồng một trăm.
Và các cá nhân khác có liên quan theo quy định của pháp luật.
Cùng với sự bùng nổ của internet, mạng xã hội, tệ nạn cho vay lãi nặng qua các website.
Hội nhóm trên mạng dần thay thế cho phương thức cho vay lãi nặng truyền thống.
Chỉ bằng một cuộc điện thoại hay là vài dòng chat với bản chụp một loại giấy tờ tùy thân.
Hoặc số điện thoại cá nhân đăng ký tài khoản Zalo.
Là có thể vay được tiền.
Vay tiền từ các tổ chức tín dụng hợp pháp thì người vay phải thực hiện thủ tục chặt chẽ.
Và phải có thế chấp.
Nhưng mà nếu vay nóng, vay nặng lãi qua tổ chức tín dụng đen thì lại dễ dàng và nhanh chóng hơn.
Nhưng cùng với đó là những hậu quả khôn lường mà người vay khó có thể mường tượng.
Do ảnh hưởng của Covid-19, công việc khó khăn, không bảo đảm chi tiêu.
Bà Ngô Thị Hương phải hai lần vay tiền nóng qua nhóm tín dụng đen.
Chậm trả nợ, bà liên tục bị đối tượng cho vay là Trần Văn Ngữ tấn công, khủng bố tinh thần.
Anh ấy vào anh cũng đòi tiền thì tôi cũng chưa có.
Thì anh mới định nhốt tôi trong nhà, nhưng tôi ra tôi giằng cửa ra thì anh quay vào là anh chửi.
Xong anh tát thẳng vào miệng tôi luôn.
Xong là tôi vay được 3 triệu tôi giá cho anh ấy, giá xong rồi anh còn ngồi anh còn chửi.
Tôi có cho vay số tiền 70 triệu đồng và lãi suất là 3.000 đồng.

Cần tiền trang trải cuộc sống.
Nhiều người dân đã tham gia các gói vay của các nhóm tín dụng đen.
Với lãi suất cao gấp nhiều lần lãi suất của ngân hàng.
Họ dễ dàng rơi vào vòng xoáy lãi mẹ đẻ lãi con.
Tiền lãi phải trả thậm chí gấp nhiều lần số tiền gốc.
Nguy hiểm hơn, họ rơi vào mê cung do chính các nhóm đối tượng kinh doanh tín dụng đen giăng ra.
Sau một thời gian mà người vay không thể thanh toán được.
Thì đối tượng lại giới thiệu cho một app khác để vay, để trả cho app của người vay đang vay.
Nhưng thực tế thì.
Những cái app vay tiền đó thì hoàn toàn là vẫn của đối tượng.
Đấy là phương thức thủ đoạn của đối tượng là sử dụng chính để lừa người dân.
Càng ngày càng phải vay thêm nhiều tiền và trả nhiều lãi.
Biến tướng và tinh vi hơn, cầm đầu đường dây tín dụng đen có cả cán bộ tín dụng của ngân hàng.
Đơn cử như đối tượng Vũ Thanh Tuân là cán bộ ngân hàng ở huyện Lý Nhân, tỉnh Hà Nam.
Tôi có cho anh Ngô Thế Phong ở phường Trần Hưng Đạo vay hơn 2 tỷ đồng.
Với lãi suất là 5.000 trên 1 triệu đồng.
Trên một ngày. Thì đến thời điểm hiện tại thì tôi đã thu lãi của anh Phong được hơn 200 triệu đồng.
Trong cái thời gian đấy tôi thúc ép anh Phong và nhờ anh Công, tên thường gọi là Công Giác, thúc ép đòi nợ hộ.
Tín dụng đen ẩn mình dưới vỏ bọc doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Câu nhử khách hàng bằng nhiều phương thức, thủ đoạn quảng bá bằng hình thức truyền thống.
Dán hoặc là phát tờ rơi, sử dụng mạng xã hội để câu nhử khách hàng.
Hoạt động tín dụng đen là nguyên nhân, điều kiện phát sinh nhiều loại tội phạm.
Ảnh hưởng xấu đến an ninh, trật tự xã hội.
Đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành theo dõi.
Bắt quả tang một đối tượng trú tại phường Tân Chính có hành vi mua bán số lượng lớn thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Đối tượng là Nguyễn Thị Phương Châu, 52 tuổi, trú tại địa phương, chuyên kinh doanh hàng hóa tại chợ Cồn.
Châu bị lực lượng công an bắt quả tang khi đang mang số lượng lớn thuốc lá lậu đi tiêu thụ.
Khám xét bên trong giỏ hàng của Châu phát hiện 20 cây thuốc lá điếu đủ các nhãn hiệu nước ngoài.
Phối hợp với công an phường Tân Châu tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Châu và quầy bán tại chợ Cồn.
Phát hiện thêm 214 cây thuốc lá điếu nhập lậu các loại.
Qua làm việc, Nguyễn Thị Phương Châu không xuất trình được bất cứ giấy tờ chứng minh nguồn gốc của số thuốc lá điếu nói trên.
Hiện công an quận đã tiến hành lập biên bản.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Thông tin từ Cục Đăng kiểm Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải cho hay.
Hiện có một số đối tượng giả mạo nhân viên các trung tâm đăng kiểm để gọi điện đến các chủ xe.
Thông báo ô tô chuẩn bị hết hạn đăng kiểm, hết hạn kiểm định và phải gia hạn đăng kiểm.
Nếu đồng ý thì các đối tượng này sẽ gửi phiếu xác nhận gia hạn về qua hệ thống.
Chuyển phát nhanh.
Sau đó thì người nhận thông qua shipper chuyển lại 100.000 đồng cho các đối tượng.
Do chưa hiểu rõ các quy định trong thông tư 08/2023 về gia hạn kiểm định cho các xe ô tô con.
Đến 9 chỗ ngồi không kinh doanh vận tải.
Một số chủ phương tiện đã tin tưởng và làm theo hướng dẫn của đối tượng giả mạo dẫn đến mất tiền oan.
Theo cục đăng kiểm, hiện đã tải lên toàn bộ giấy xác nhận thời hạn kiểm định cho các xe cơ giới.
Có hạn kiểm định từ ngày 3 tháng 6 năm 2023 đến ngày 30 tháng 6 năm 2024.
Thuộc diện được gia hạn kiểm định.
Chủ xe có thể tra cứu gia hạn kiểm định trên website cục đăng kiểm theo đường link.
Gia hạn xcg vr org vn.
Hoặc trên ứng dụng TTDK và tự tải file giấy xác nhận gia hạn về.
In ra để sử dụng khi lưu thông trên đường.
Để thực hiện gia hạn đăng kiểm tự động trên ứng dụng TTDK.
Người dùng thực hiện các bước sau.
Bước 1. Truy cập vào ứng dụng TTDK ở phần lựa chọn dịch vụ.
Người dùng chọn gia hạn đăng kiểm.
Loại dịch vụ đang được đặt ở vị trí dưới cùng.
Bước 2, ngay sau đó sẽ dẫn khách hàng đến đường link gia hạn xcg.vr.org.vn.
Để tra cứu xác nhận thời hạn hiệu lực của giấy chứng nhận tem kiểm định.
Bước 3. Điền đầy đủ các thông tin như biển đăng ký, số series giấy chứng nhận kiểm định.
Mã xác nhận, sau đó bấm tra cứu.
Bước 4. Trường hợp giấy chứng nhận được cấp thuộc diện gia hạn sẽ hiện kết quả trên màn hình.
Chủ xe bấm vào đường link bản xác nhận thông tin kiểm định để.
Và in ra giấy để sử dụng khi đi trên đường mà không cần đến trung tâm đăng kiểm.
Hay phải mất khoản phí nào.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 13 tháng 11, Liên Bộ Công Thương Tài chính điều hành giá xăng dầu.
Theo quy định áp dụng từ 15 giờ, các doanh nghiệp đầu mối sẽ đưa ra các mức giá bán lẻ.
Không cao hơn giá điều hành từ liên bộ.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, giá mặt hàng xăng đồng loạt giảm.
Cụ thể mỗi lít xăng RON 953 giảm 399 đồng xuống mức 23.530 đồng.
Xăng E5 RON 92 giảm 340 đồng xuống mức 22.274 đồng.
Giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt giảm.
Dầu diesel có giá 20.888 đồng một lít, giảm 1.052 đồng.
Dầu hỏa còn 21.512 đồng một lít, giảm 793 đồng.
Theo Bộ Công Thương, mức giá được ban hành do.

Theo thống kê của Hiệp hội các nhà sản xuất ô tô Việt Nam.
Trong tháng 10 năm 2023, doanh số bán hàng của toàn thị trường đạt 25.369 xe.
Gần bằng tháng 9 năm 2023 và vẫn giảm 31% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong doanh số bán 25.369 xe này bao gồm 19.624.
Xe du lịch, 5.604 xe thương mại và 141 xe chuyên dụng.
Như vậy, doanh số xe du lịch giảm 0,2%, xe thương mại tăng 1% và xe chuyên dụng giảm 14% so với tháng trước.
Doanh số bán của xe lắp ráp trong nước đạt 16.414 xe, giảm 1% so với tháng trước.
Và doanh số xe nhập khẩu nguyên chiếc là 8.955 xe, tăng 2% so với tháng trước.
Nếu tính chung 10 tháng, tổng số xe.
Trên toàn thị trường đạt trên 235.000 chiếc, giảm 29% so với 10 tháng của năm 2022.
Doanh số bán hàng của xe lắp ráp trong nước giảm 27%, trong khi xe nhập khẩu giảm 33% so với cùng kỳ năm ngoái.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã chính thức chấp thuận.
Cho một doanh nghiệp của Việt Nam được xuất khẩu tổ yến sang thị trường này.
Theo Cục Thú y, đến ngày 8 tháng 11 năm 2023, có 45 doanh nghiệp đăng ký xuất khẩu tổ yến sang Trung Quốc.
Và đã được Cục Thú y hướng dẫn thực hiện giám sát an toàn dịch bệnh và an toàn thực phẩm theo yêu cầu của Trung Quốc tại Nghị định thư.
Trong đó 9 doanh nghiệp đã hoàn thiện hồ sơ đăng ký xuất khẩu và nộp cho Tổng cục Hải quan Trung Quốc xem xét.
Sau đó, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đã có công hàm chính thức chấp thuận cho công ty cổ phần dinh dưỡng Avanes Việt Nam.
Được xuất khẩu hai loại sản phẩm mà công ty đăng ký là tổ yến sạch và yến hũ trưng sẵn vào Trung Quốc kể từ ngày 20 tháng 10 năm 2000.
Đối với các doanh nghiệp khác, Tổng cục Hải quan Trung Quốc đang tiếp tục xét duyệt hồ sơ, đăng đánh giá và sẽ thông báo sau khi kết quả đạt yêu cầu.
Thưa quý vị, muối Sa Huỳnh đã được Cục Sở hữu trí tuệ Bộ Khoa học và Công nghệ công nhận nhãn hiệu tập thể từ năm 2000.
Tuy nhiên do nghề muối bấp bênh, giá cả đầu ra không ổn định nên việc phát triển thương hiệu muối Sa Huỳnh gặp rất nhiều khó khăn khi không tạo ra được những sản phẩm muối.
Diêm dân chủ yếu xuất và xuất bán muối thô và điều này đã khiến cho nghề muối của diêm dân Sa Huỳnh ở phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi không nâng tầm được thương hiệu.
Xác định được rào cản này, trong nhiều năm nay thì địa phương đã tìm cách hỗ trợ cho người dân làm muối để từng bước xây dựng được.
Thương hiệu muối Sa Huỳnh.
Làm muối sạch theo công nghệ trải bạt là cách mà hộ diêm dân như ông Út lựa chọn để nâng cao chất lượng hạt muối Sa Huỳnh.
Được địa phương hỗ trợ chi phí đầu tư ban đầu, gia đình ông đã chuyển đổi từ sản xuất truyền thống sang kỹ thuật làm muối sạch theo phương pháp trải bạt, đem lại hiệu quả kinh tế cao.
Từ đầu vụ muối năm 2023 đến nay, gia đình ông đã thu về sản lượng hơn 35 tấn muối.
Giá muối đang ở mức gần 2.000 đồng một kg, đang giúp cho những hộ diêm dân làm muối sạch như ông.
Có nguồn thu nhập ổn định.
Bà con diêm dân thì cũng phải bám theo cái nghề giá muối hiện nay thì cũng vẫn giữ bình ổn. Thì so ra thì cửa đó thì đời sống bà con thì nói chung cũng cũng cũng tương đối ít gặp khó khăn. Còn giữ theo theo cái đường lối cũ thì nói chung là cái sản phẩm làm ra nó cũng khó khăn á, tiêu thụ gặp khó khăn. Với diện tích khoảng 100 hecta, hàng năm diêm dân Sa Huỳnh sản xuất đạt sản lượng khoảng 7.000 tấn muối.
Chính quyền địa phương, các hợp tác xã sản xuất muối luôn hỗ trợ, khuyến khích diêm dân mạnh dạn đầu tư.
Áp dụng khoa học kỹ thuật để sản xuất muối sạch nhằm nâng cao sản lượng và chất lượng của muối Sa Huỳnh.
Không chỉ xuất bán muối thô, một số cơ sở sản xuất chế biến muối Sa Huỳnh cũng đã chế biến ra nhiều sản phẩm muối chất lượng cao.
Từ hạt muối Sa Huỳnh như muối hầm, muối tre, hoa muối.
Trong đó có một số sản phẩm chế biến từ muối Sa Huỳnh đã đạt sản phẩm ô cốp 3 sao, 4 sao.
Các sản phẩm mang thương hiệu muối Sa Huỳnh này không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong nước.
Mà còn xuất khẩu sang thị trường nước ngoài, mở ra cơ hội tăng thu nhập cho diêm dân Sa Huỳnh.
Nâng cao chất lượng muối qua các cái mô hình của các hợp tác xã để gắn với sản xuất và tiêu thụ ngay trong ở địa phương.
Điển hình là một số hợp tác xã muối mà đã được công nhận OCOP, kiến nghị Sở Nông nghiệp cũng như Ủy ban tỉnh.
Hỗ trợ cho kế hoạch sản xuất muối của Sa Huỳnh.
Đặc biệt là hỗ trợ về cơ sở hạ tầng để từng bước là chỉnh trang đồng muối theo hướng là sản xuất.
Công nghệ cao.
Trong kế hoạch phát triển sản xuất, chế biến và tiêu thụ muối trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Giai đoạn 2021-2030, tỉnh Quảng Ngãi đặt mục tiêu đến năm 2030, sản lượng muối đạt trên 20.000 tấn một năm.
Trong đó 100% diện tích sản xuất muối sạch theo hướng công nghiệp, tổng vốn đầu tư để phát triển sản xuất.
Chế biến và tiêu thụ trong giai đoạn này ở vào khoảng trên 100 tỷ đồng.
Đây sẽ là cơ hội để muối Sa Huỳnh, vựa muối chủ lực của Quảng Ngãi, xây dựng và phát triển mạnh thương hiệu.
Tạo điều kiện cho diêm dân giàu lên từ muối.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi các tin tức đáng chú ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Kim Thạch xin kính chào quý vị đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố thông tin mới cho biết trong tháng 10 vừa qua.
Tổng kim ngạch của hàng hóa là hơn 10 tỷ đô la Mỹ.
Chi tiết hơn, kim ngạch nhập khẩu đạt 5,5 tỷ đô la Mỹ, trong khi kim ngạch xuất khẩu đạt 5,05 tỷ đô la Mỹ.
Tính đến ngày 15 tháng 10, tổng giá trị của hàng hóa xuất nhập khẩu đã đạt 92,37 tỷ đô la Mỹ.
giảm mười sáu chín mươi năm so với tổng giá trị của hàng hóa xuất nhập khẩu
So với cùng kỳ năm 2022, giảm 18,85 tỷ đô la Mỹ.
Trong số này, giá trị hàng nhập khẩu giảm 20,28% xuống còn 48,46 tỷ đô la Mỹ.
Trong khi giá trị hàng xuất khẩu giảm 12,93% xuống 43,91 tỷ đô la Mỹ.
Cục Hải quan tp Hcm lý giải nguyên nhân là do một số nhóm hàng nhập khẩu, đặc biệt là xăng dầu.
Máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, sắt thép đều ghi nhận giảm giá trị từ.
Điều này đã dẫn đến sự giảm mạnh về thuế nhập khẩu từ các nhóm hàng này.
Vì vậy, số thu ngân sách nhà nước của Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh tính đến ngày 15 tháng 10.
Chỉ đạt 96.024,6 tỷ đồng, tương đương 65,86% so với chỉ tiêu pháp lệnh là 145.800 tỷ đồng.
Giảm 12,79% so với cùng kỳ năm 2022, tức giảm 14.082,5 tỷ đồng.
Theo dữ liệu từ Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam, hơn 545.000 tài khoản chứng khoán đóng trong tháng 10.
Cụ thể, trong tháng 10, tổng số tài khoản mở mới là 167.659 tài khoản và số tài khoản thực hiện đóng là 545.386 tài khoản.
Đây là lần đầu tiên xảy ra hiện tượng số tài khoản đóng lớn hơn tài khoản mở, thậm chí còn gấp tới hơn 3 lần.
Việc giảm số lượng tài khoản cá nhân có thể do nhà đầu tư đóng bớt các tài khoản.
Theo quy định, tại mỗi công ty chứng khoán, nhà đầu tư chỉ được mở một tài khoản.
Tuy nhiên, nhà đầu tư không bị giới hạn số lượng tài khoản chứng khoán, tức là mỗi người có thể mở một tài khoản tại mỗi công ty chứng khoán khác nhau.
Từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 11, tại Trung tâm Hội chợ Triển lãm Sài Gòn quận 7, tp Hcm.
Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Doanh nghiệp, Sở Công Thương Tp Hcm phối hợp với Công ty Cổ phần Hội chợ Triển lãm và Quảng cáo Việt Nam.
Vietfair tổ.
Chức triển lãm quốc tế máy móc, thiết bị công nghệ và sản phẩm công nghiệp Vinamart Expo năm 2023 với sự tham gia của 1.000 gian hàng từ 15 quốc gia vùng lãnh thổ.
Sự kiện diễn ra với sự ủng hộ của Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, Sở Công Thương thành phố và các hiệp hội ngành nghề, các sở, ban ngành và các đối tác quốc tế.
Năm nay, triển lãm có quy mô 1.000 gian hàng của 750 đơn vị là các cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp Việt Nam và cơ quan, tổ chức, doanh nghiệp.
Đến từ 15 quốc gia, vùng lãnh thổ như Ấn Độ, Đức, Hoa Kỳ, Hàn Quốc, với 5 chuyên đề chính: máy móc thiết bị công nghiệp, điều khiển, tự động hóa, công nghệ hàn cắt và gia công kim loại, luyện kim, ống thép, gang thép, cao su, nhựa, công nghiệp hóa chất.
Nổi bật tại triển lãm là khu trưng bày được thiết kế ấn tượng theo mô hình ngôi nhà chung của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây sẽ giới thiệu những sản phẩm đạt thương hiệu vàng trong nhóm sản phẩm công nghiệp chủ lực thành phố Hồ Chí Minh. Ngôi nhà chung đồng thời cũng là
Tuyên truyền, giới thiệu chủ trương và các chương trình hỗ trợ phát triển doanh nghiệp của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh, giúp truyền tải thông tin trực tiếp đến cộng đồng doanh nghiệp, hiệp hội ngành hàng trong nước và quốc tế.
Trong khuôn khổ triển lãm, ban tổ chức phối hợp cùng các cục, vụ, chức năng, hiệp hội ngành hàng và các đơn vị trong ngành tổ chức các chương trình hội thảo, tọa đàm, giao thương, diễn đàn doanh nghiệp, các hoạt động giới thiệu công nghệ, sản phẩm mới, trình diễn công nghệ robot và tự động hóa.
Tổ chức cho các đoàn doanh nghiệp quốc tế tham quan khảo sát khu công nghiệp, khu chế xuất, nhà máy, trang trại tại Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Bắc Ninh và các tỉnh thành lân cận. Chung với chuyện mà chúng tôi tham gia triển lãm.
Sau 6 năm khởi công, dự án cầu Long Đại nối liền phường Long Bình và Long Phước, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh sẽ chính thức thông xe cuối năm nay.
Đại diện Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng khu vực thành phố Thủ Đức cho biết, hiện tại dự án đã hoàn thành phủ nhựa mặt cầu và đường dẫn.
Đơn vị thi công đang gấp rút thực hiện các công tác khác như sơn, phân làng để đảm bảo giao thông trong khu vực.
Bên cạnh đó, nhà thầu cũng triển khai hạng mục thoát nước mặt cầu, hệ thống chiếu sáng.
Sau khi cầu Long Đại được hoàn thành, sẽ rút ngắn khoảng cách đi lại giữa phường Long Bình và phường Long Phước, thuận tiện cho việc đi lại của người dân.
Trước khi có cầu Long Đại, người dân hai bên bờ phải di chuyển hơn 10 km, thì nay khoảng cách được rút ngắn chỉ còn 500 m.
Cầu Long Đại có chiều dài hơn 490 m, chiều rộng 14 m.
Tổ chức giao thông gồm 4 làn xe có ý nghĩa vô cùng quan trọng cho thành phố Thủ Đức.
Hiện nay, một số phương tiện cá nhân đã tự ý lưu thông qua cầu.
Tuy nhiên, chủ đầu tư cho rằng người dân chưa nên lưu thông để đảm bảo an toàn trong quá trình thi công.
Sau 3 năm ngưng thi công, đến nay công trình xây dựng cầu Nam Lý tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã được hợp long nhịp chính nguyên đơn 1.
Đây là tín hiệu rất khả quan.
Và được kỳ vọng toàn bộ dự án sẽ hoàn thành vào dịp ngày 2 tháng 9 năm 2024 theo kế hoạch đã đề ra.
Dự án giao thông cầu Nam Lý khởi công từ tháng 10 năm 2016 đến tháng 3 năm 2019 phải tạm ngừng thi công vì không có mặt bằng triển khai.
Kể từ đó, hoạt động kinh doanh, đi lại và cuộc sống của gia đình chị Lê Thị Thảo cũng như nhiều hộ dân nằm trong dự án gặp không ít khó khăn.
Đến cuối tháng 3 năm 2023, công trình tiếp tục thi công trở lại.
Sau khi có được mặt bằng.
Dưới sự quản lý, giám sát chặt chẽ của chủ đầu tư và quyết tâm của đơn vị thi công.
Đến nay, công trình cầu Nam Lý đã chính thức được hợp long nhịp chính nguyên đơn 1.
Theo thiết kế, cầu Nam Lý có hai nhánh, hai chiều riêng biệt, tách nhau bởi khoảng tĩnh không ở giữa.
Sự kiện này đã đặt mốc quan trọng tiến tới hoàn thành dự án theo kế hoạch vào dịp lễ 2 tháng 9 năm sau.
Tới ngày 2 tháng 9 mà cũng rất là mong nó hoàn thành.
Tại vì cái thời gian mà ngưng ngưng trệ ở đây là.
Tất cả các người dân ở đây là rất là làm ăn rất là khó khăn.
Phải ngưng hết, một số người phải chuyển đi nơi khác để làm.
Còn đường xá thì vào nhà kia thì chèn vào nhà nọ.
Thì làm cứ chồng chất lên nhau rất là khó khăn, xe cộ đi vào thì cũng không có được.
Cho nên rất hy vọng là nếu mà cái này tiếp tục có hoàn thiện sớm.
Đúng như dự kiến thì mở rộng được.
Thì người dân ở đây nó đỡ cực.
Em cũng hy vọng là như vậy.
Công trình xây dựng cầu Nam Lý.
Có tổng mức đầu tư 919 tỷ đồng.
Trong đó chi phí xây lắp 423 tỷ đồng.
Phí bồi thường giải phóng mặt bằng là 403 tỷ đồng.
chiều ba mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi ba
Chủ đầu tư cùng với nhà thầu.
Đơn vị tư vấn giám sát đã tổ chức lễ hợp long nhịp chính nhánh 1.
Đồng thời phát động thi đua đạt mục tiêu hoàn thành đúng tiến độ.
Cụ thể, đạt mục tiêu giải ngân trên 95% tổng vốn dự án trước 31 tháng 12 năm 2023.
Tiếp tục đẩy nhanh thi công.
Phấn đấu hoàn thành 100% công trình.
Và thông xe ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Điều này thể hiện một cái sự quyết tâm của chủ đầu tư và các đơn vị thi công đẩy nhanh tiến độ thi công.
Sau khi mà được tiếp nhận mặt bằng, đến hôm nay thì cái khối lượng hoàn thành đã đạt được 60% và.
Tiến độ giải ngân đã đạt 66%. Các đơn vị đang phấn đấu là sẽ thông xe toàn bộ công trình này vào.
Ngày 2 tháng 9 năm 2024 sắp tới và xem đây như là một cái sự cố gắng để đền đáp lại.
Cái sự hy sinh của bà con khi đã bàn giao mặt bằng để chúng ta tiếp tục triển khai, bởi vì đây là.
Công trình đã phải dừng thi công trong 3 năm vừa qua. Đối với địa phương thì chúng tôi cũng cố gắng hết.
Sức trong công tác là cả hệ thống chính trị cùng chung tay để vận động người dân trong công tác là.
Bàn giao mặt bằng để làm sao cùng với cả đơn vị thi công và chủ dự án cũng đẩy nhanh về cái tiến độ.
Con trên địa bàn phường thì cũng rất là mừng và trông chờ khi mà dự án dự kiến thì đến 2 tháng 9.
2024 đưa vào hoạt động đối với cầu Nam Lý thì sẽ giải quyết được rất là nhiều những cái vấn đề như.
Quá tải của đường Đỗ Xuân Hợp và cái bộ mặt của địa phương cũng ngày càng khang trang hơn trong cái.
Thời gian sắp tới và cũng mong rằng là bên đơn vị thi công thì cũng sẽ cố gắng đẩy nhanh tiến độ để.
Những cái mong chờ của bà con trong thời gian qua cũng được hoàn thành. Thời gian qua, thành phố Hồ
Chí Minh đã có nhiều dự án, công trình giao thông trọng điểm nhằm mở rộng hạ tầng giao thông thành.
Phố, nâng cao hiệu quả giao thương, vận chuyển hàng hóa, hành khách. Các công trình này góp phần phát.
Triển kinh tế, giải quyết nạn ùn tắc giao thông. Ngoài dự kiến thông xe cầu Nam Lý vào 2 tháng 9.
Năm 2024 còn có các dự án giao thông trọng điểm khác cũng đặt kế hoạch thông xe như cầu Phước Long.
Cầu Trạch Đĩa vào ngày 31 tháng 12 năm 2024 và khánh thành cầu Tăng Long vào dịp 30 tháng 4.
Năm 2025, với phương châm lấy nhân dân làm chủ thể, do đó, từ hiệu quả giải phóng mặt bằng.
Của dự án Vành đai 3, các dự án trên đã hoàn tất giải phóng mặt bằng vượt tiến độ. Điều.
Này tạo thuận lợi cho thi công xây dựng công trình theo đúng kế hoạch đề ra.
Xu hướng vật liệu xây dựng Việt Nam hiện đang hướng đến công nghệ sản xuất xanh.
Thân thiện với môi trường. Chính vì lẽ đó, triển lãm Việt Build nói chung và Việt Build.
Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng là cầu nối quan trọng cho việc đem những sản phẩm hiện đại này.
Giới thiệu đến các nhà mua bán và đối tác trong lĩnh vực xây dựng sự phát triển của triển lãm.
Việt Build chứng tỏ tầm quan trọng của thị trường Việt Nam với các nước trên thế giới. Phóng sự này.
Cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay. Các quốc gia trên thế giới đã và đang chú trọng.
Vào phát triển kinh tế và sản xuất theo hướng tăng trưởng xanh nhằm giải quyết hậu quả của biến.
Đổi khí hậu gây ra hiện tượng nóng lên toàn cầu. Xu hướng vật liệu xây dựng xanh tiết kiệm năng.
Lượng, thân thiện môi trường được xem là hướng giải quyết cho thị trường ngành vật liệu xây dựng.
Để đạt mục tiêu này, xu hướng vật liệu xây dựng phải đáp ứng được yêu cầu tiêu tốn ít năng lượng.
Hơn việc khói tạo và giúp tiết kiệm được năng lượng tiêu thụ cho công trình xây dựng khi đưa vào sử.
Dụng. Ngoài ra, xu hướng vật liệu xây dựng Việt Nam thời kỳ 2022-2030, định hướng đến năm 2050 là.
Mục tiêu hướng tới của ngành công nghiệp sản xuất vật liệu xây dựng với các tiêu chí là phát triển ngành.
Vật liệu xây dựng hiệu quả bền vững, đáp ứng cơ bản nhu cầu trong nước, từng bước tăng cường xuất.
Khẩu, góp phần thúc đẩy tăng trưởng và phát triển kinh tế xã hội. Tiếp cận và ứng dụng nhanh nhất.
Các thành tựu khoa học công nghệ quản lý, nhất là cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, sử dụng.
Hiệu quả tài nguyên triệt để tiết kiệm năng lượng, nguyên liệu, nhiên liệu, hạn chế tối đa ảnh hưởng tới.
Trường trong quá trình khai thác, chế biến khoáng sản làm vật liệu xây dựng và sản xuất vật liệu xây dựng.
Các doanh nghiệp, doanh nhân hiện diện tại đây sẽ đi đầu trong việc khắc phục mọi khó khăn vướng mắc.
Để tiếp tục phát huy sáng kiến, sáng tạo, đổi mới tư duy nhằm hoàn thiện các dây chuyền công nghệ.
Kỹ thuật, thực hiện nhanh việc chuyển đổi số để làm ra những sản phẩm có chất lượng cao.
Giá cả cạnh tranh hơn, mẫu mã hấp dẫn hơn.
Không chỉ phục vụ tốt nhất cho nhu cầu trong nước mà còn xuất khẩu ra nước ngoài thật nhiều.
Những năm gần đây, triển lãm Việt Build như một làn gió mới cho ngành thị trường xây dựng Việt Nam.
Các sản phẩm mới được trưng bày giới thiệu tại triển lãm luôn đem đến hiệu quả cao cho các doanh.
Nghiệp tham dự. Sự phát triển mạnh mẽ của triển lãm Việt Build đã đổi mới phát triển cho thị trường.
Ngành xây dựng Việt Nam. Xu hướng vật liệu xây dựng xanh an toàn với môi trường, hạn chế sử dụng tài nguyên.
Đã được áp dụng rộng rãi tại hội chợ triển lãm. Các doanh nghiệp hiện nay cũng hiểu rõ được sự.
Phát triển của ngành khoa học công nghệ và đổi mới công nghệ xây dựng thông qua xu hướng vật liệu xây.
Dựng xanh. Do đó, các doanh nghiệp luôn chú trọng đến việc tham gia triển lãm để học hỏi thêm các.
Xu hướng vật liệu xây dựng an toàn với môi trường và mang tính bền vững. Tại triển lãm, khách tham.
Quan sẽ được chiêm ngưỡng những sản phẩm mới phục vụ cho các ngôi nhà thông minh, thành phố thông minh.
Xanh sạch đẹp và an toàn, đảm bảo các giải pháp xanh và môi trường tốt cho cộng đồng xã hội.
Sản phẩm của chúng tôi sản xuất ra thì 100% là nhựa nguyên sinh cộng với những chất phụ gia.
Toàn với sức khỏe và hướng tới cái nhu cầu kiến trúc là hiện đại cũng như là tân cổ điển đầy đủ.
Mọi phụ kiện. Và sản phẩm của chúng tôi thì có độ bền là trên 30 năm, không bị rêu mốc, mối mọt và.
Không bị ẩm. Vì vậy nên là một cái vòng đời sử dụng của sản phẩm nó rất là dài. Và khi khách
Hàng làm một lần thì không cần phải thay thế và nó thay thế được cho nhiều cái loại vật liệu.
Ví dụ như là giả đá, giả gỗ. Và khi mà mình đã thay thế được các cái vật liệu tự nhiên thì nó dẫn tới là.
Sẽ làm cho rừng đầu nguồn sẽ không bị khai thác nữa. Vì cái sản phẩm của chúng tôi ra cái bề mặt.
Giả gỗ nó tương tự như gỗ tự nhiên và nó mang lại cái tính thẩm mỹ cao và đáp ứng mọi loại nhu.
Cầu của kiến trúc hiện tại. Triển lãm quốc tế Việt Build là hoạt động thường xuyên và cụ thể.
Nhằm hỗ trợ việc thực hiện chủ trương chính sách của nhà nước về xây dựng và về bất động sản.
Xúc tiến thương mại, chuyển giao công nghệ, hợp tác đầu tư xây dựng và phát triển hình ảnh thương.
Hiệu. Trong đó có chủ trương về xu hướng vật liệu xây dựng xanh. Chính vì nhu cầu kết nối công nghệ.
Trên nền tảng kỹ thuật số, kinh tế số và sàn thương mại điện tử và tinh thần hội nhập liên tục.
Các doanh nghiệp tham gia triển lãm với mục đích tìm hiểu nhu cầu thiết yếu của thị trường và.
Những nét kiến trúc thiết kế mang tính hiện đại, hài hòa với truyền thống đối với công trình xây dựng.